Khoảng một tháng nay, những người nuôi ngao tại xã Nghi Thiết, huyện Nghi Lộc, Nghệ An vô cùng lo lắng trước tình trạng ngao đến mùa thu hoạch lại chết trắng bãi nhưng chưa tìm ra được nguyên nhân. Điều này gây ảnh hưởng lớn đến kinh tế và thu nhập của người dân.
Tại bãi biển xã Nghi Thiết, khi nước thủy triều rút xuống, bằng mắt thường dễ dàng nhận thấy nhiều bãi ngao của các hộ nuôi chết há miệng, dày đặc từng lớp trên cát.
Vỏ ngao chết được thu gom đổ thành từng đống lớn. Khu vực ngao chết có tổng diện tích 16 hectare của 7 hộ nuôi.
Các hộ dân mong muốn cơ quan chức năng sớm vào cuộc điều tra nguyên nhân khiến ngao chết bất thường.
Mong các cấp chính quyền có giải pháp hỗ trợ để hộ nuôi tái sản xuất.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Nghi Lộc đã lấy 3 mẫu ngao tại khu vực nuôi của 3 hộ gia đình đi xét nghiệm.
Đến ngày 14 tháng 2, tất cả các mẫu ngao xét nghiệm đều âm tính với ký sinh trùng gây bệnh.